Con tàu chở thép từ Trung Quốc đến Jeddah, Ả Rập Xê Út. Tất cả thành viên thủy thủ đoàn còn lại đã được đưa đến Djibouti.
Cục Lao động nhập cư Philippines cũng đã xác nhận số người chết và số người bị thương trong vụ tấn công.
Lực lượng Houthi ở Yemen nhận trách nhiệm về vụ phóng tên lửa nhằm vào tàu True Confidence.
Đồng thời khẳng định sẽ còn tiếp tục thực hiện các cuộc tấn công cho đến khi xung đột tại dải Gaza chấm dứt.
Người phát ngôn nhóm vũ trang kiểm soát một phần lãnh thổ Yemen này, ông Yahya Sari nhấn mạnh.
Các lực lượng vũ trang Yemen kiên trì duy trì các nghĩa vụ tôn giáo, đạo đức và nhân đạo.
Trong việc hỗ trợ người dân Palestine bị áp bức và các hoạt động của họ ở Biển Đỏ và Biển Ả Rập sẽ không dừng lại.
Cho đến khi hành động xâm lược chấm dứt và cuộc bao vây người dân Palestine ở dải Gaza dừng lại.
Những tuyên bố của lực lượng Houthi đã khiến Mỹ và nhiều nước phương Tây dậy sóng.
Các máy bay chiến đấu của Mỹ và Anh cùng ngày đã tiến hành hai cuộc không kích nhằm vào sân bay quốc tế Hodeida ở miền Tây Yemen.
Liên minh Mỹ-Anh hiện chưa đưa ra bình luận sau vụ tấn công trên.
Tuy nhiên, phát biểu trước báo giới sau đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ.
Matthew Miller cho biết, Mỹ sẽ buộc lực lượng Houthi ở Yemen phải chịu trách nhiệm về cuộc tấn công nhằm vào tàu True Confidence.
Lực lượng Houthi đã tiếp tục tiến hành các cuộc tấn công liều lĩnh này mà không quan tâm đến tính mạng của người dân.
Những người đang đi qua Biển Đỏ và hiện tại đã có một vụ tấn công gây chết người.
Lực lượng Houthi phải chịu trách nhiệm về các cuộc tấn công này.
Các hoạt động này không chỉ làm gián đoạn thương mại quốc tế, phá vỡ quyền tự do hàng hải trong vùng biển quốc tế.
Mà còn gây nguy hiểm cho những người đi biển.
Vì vậy, chúng tôi sẽ tiếp tục.
Buộc họ phải chịu trách nhiệm.
Chúng tôi kêu gọi các chính phủ trên thế giới cũng làm như vậy.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre cảnh báo, rõ ràng Mỹ sẽ tiếp tục hành động.
Nhiều nước châu Âu cũng lên tiếng chỉ trích vụ tấn công của lực lượng Houthi.
Ngoại trưởng Anh David Cameron trong một tuyên bố nhấn mạnh.
Chúng tôi lên án các cuộc tấn công liều lĩnh và bừa bãi của Houthi nhằm vào hoạt động vận chuyển toàn cầu và yêu cầu họ dừng lại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đứng lên bảo vệ quyền tự do hàng hải và chứng minh lời nói của mình bằng hành động.
Người phát ngôn Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Stefan Dujarric kêu gọi Houthi chấm dứt mọi cuộc tấn công nhằm vào tàu bè quốc tế ở Biển Đỏ.
Đồng thời bày tỏ quan ngại sâu sắc về các cuộc tấn công gần đây.
Ông Dujarric cho biết, các cuộc tấn công đang gây ra rủi ro đối với tài sản, tính mạng và hệ sinh thái trong khu vực.
Trong khi đó, Stephen Cotton, Tổng thư ký Liên đoàn Công nhân Vận tải Quốc tế ITF.
Kêu gọi hành động khẩn cấp để bảo vệ những người làm việc trong lĩnh vực này.
Ông Cotton cho biết.
Chúng tôi đã liên tục cảnh báo cộng đồng quốc tế và ngành hàng hải về những rủi ro ngày càng gia tăng.
Mà những người đi biển ở Vịnh Aden và Biển Đỏ phải đối mặt.
Hôm nay, những cảnh báo đó đã được xác nhận một cách bi thảm.
Cách đây ít ngày, Rubymar, một tàu chở hàng thuộc sở hữu của Anh.
Đã trở thành con tàu đầu tiên bị chìm do cuộc tấn công của Houthi.
Sau khi lênh đênh suốt 2 tuần và bị hư hại nghiêm trọng do trúng tên lửa.
Toàn bộ thủy thủ đoàn đã được sơ tán an toàn khỏi tàu.
Kể từ tháng 11 năm ngoái, tình hình Biển Đỏ liên tục diễn biến căng thẳng.
Lực lượng Houthi ở Yemen đã liên tục phóng tên lửa chống lại hoạt động vận chuyển thương mại quốc tế.
Để bày tỏ tình đoàn kết với người Palestine và để phản đối các hành động quân sự của Israel ở dải Gaza.
Các vụ tấn công đã làm gián đoạn hoạt động vận tải thương mại thế giới qua tuyến vận tải biển quan trọng này.
Trong khi đó, Mỹ cũng đã xây dựng một liên minh quốc tế nhằm đối phó với hành động của lực lượng Houthi.
Cũng như tiến hành nhiều vụ tấn công nhằm vào các mục tiêu của lực lượng này.
Theo thông tin sơ bộ từ Bộ Ngoại giao, trên tàu có 4 thuyền viên Việt Nam.
Một thuyền viên đã tử vong và 3 thuyền viên trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Ngày 7 tháng 3, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến thông tin thuyền viên Việt Nam trên tàu True Confidence bị tấn công trên biển.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nêu rõ.
Ngày 7 tháng 3 năm 2024, ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ.
Chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Ả Rập Xê Út kiêm nhiệm Yemen và Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập kiêm nhiệm Djibouti.
Liên hệ với các cơ quan chức năng sở tại, đề nghị cung cấp thông tin về tình trạng các công dân Việt Nam trên tàu.
Theo thông tin sơ bộ, trên tàu có 4 thuyền viên Việt Nam, một thuyền viên đã tử vong và 3 thuyền viên trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Các cơ quan đại diện Việt Nam sẽ tiếp tục liên hệ chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân, xử lý các vấn đề hậu sự cho thuyền viên tử vong nhằm bảo đảm quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Đồng thời, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước làm việc với công ty, phái cử các thuyền viên để triển khai các biện pháp bảo hộ cần thiết.
Việt Nam cực lực lên án hành vi tấn công bạo lực, vô nhân đạo nhằm vào dân thường vô tội và các phương tiện dân sự trên các tuyến hàng hải quốc tế.
Chúng tôi yêu cầu các bên liên quan chấm dứt ngay lập tức các hành động sử dụng vũ lực, bảo đảm an ninh, an toàn và tự do cho các tuyến hàng hải quốc tế trên cơ sở phù hợp luật pháp quốc tế.
Cũng trong ngày 7 tháng 3, Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại về vụ tấn công nhằm vào tàu hàng True Confidence trên Biển Đỏ khiến 3 người thiệt mạng.
Trả lời phỏng vấn báo chí, đề nghị cho biết, phản ứng về vụ tấn công tàu hàng True Confidence trên Biển Đỏ.
Ông Stephanie Dujarric, người phát ngôn Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết, đây là diễn biến rất quan ngại.
Theo ông, đó là quan ngại về an toàn tính mạng đối với thuyền viên trên các tàu chở hàng thương mại, những người không muốn bản thân rơi vào tình cảnh không mong đợi.
Vụ tấn công cũng gây quan ngại đến kinh tế toàn cầu, ổn định khu vực, hệ sinh thái và kinh tế khu vực.
Các cơ quan đại diện Việt Nam sẽ tiếp tục liên hệ chặt chẽ với cơ quan chức năng sở tại, khẩn trương tiến hành biện pháp bảo hộ công dân.
Xử lý vấn đề hậu sự cho thuyền viên tử vong nhằm bảo đảm quyền, lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập chuẩn bị sẵn phương án để cấp lại hộ chiếu cho ba thuyền viên.
Cũng như làm các thủ tục liên quan đến bảo hộ công dân và lãnh sự để di chuyển thi hài người thiệt mạng về nước.
Đại sứ Việt Nam tại Ai Cập kiêm nhiệm Djibouti Nguyễn Huy Dũng cho biết.
Đại sứ quán đang khẩn trương thực hiện các thủ tục bảo hộ công dân và lãnh sự theo quy định.
Để đưa ba thuyền viên được xác định an toàn và thi hài thuyền viên thiệt mạng về nước trong thời gian sớm nhất có thể.
Theo Đại sứ Nguyễn Huy Dũng, qua xác minh với các cơ quan đại diện Việt Nam tại Ả Rập Xê Út.
Cũng như qua các nguồn tin, đại sứ quán xác định được trong số 3 thuyền viên tử vong.
Có một thuyền viên Việt Nam là anh Đặng Duy Kiên, sinh năm 1983, quê ở Hải Phòng, là đại phó của tàu.
Anh Kiên là một trong bốn thuyền viên Việt Nam làm việc trên tàu True Confidence.
Sau khi tàu True Confidence bị tấn công ở khu vực Biển Đỏ ngoài khơi.
Cảng Aden của Yemen ngày 6 tháng 3. Tất cả các thuyền viên đã được tàu của Hải quân Ấn Độ hỗ trợ sơ tán đến Djibouti.
Hiện nay, ba thuyền viên Việt Nam đang lưu trú an toàn tại khách sạn Lore Hotel ở thủ đô Djibouti của Cộng hòa Djibouti.
Đại sứ cho biết thêm, đại sứ quán đã liên lạc được với anh Phạm Văn Thành.
Đầu mối liên lạc của các thuyền viên Việt Nam và được đưa đến thành phố Djibouti.
Hiện sức khỏe và tinh thần của ba thuyền viên đều ổn định.
Còn thi hài anh Đặng Duy Kiên đã được đưa vào một bệnh viện ở thành phố Djibouti.
Đại sứ quán sẽ tiếp tục xác minh để tiếp tục có các biện pháp bảo hộ.
Ngoài ra, đại sứ quán cũng đã liên lạc được với Bộ Ngoại giao Djibouti.
Phía bạn sẵn sàng hỗ trợ các thuyền viên Việt Nam một số giấy tờ cần thiết để trở về Việt Nam.
Đại sứ quán cũng chuẩn bị sẵn phương án để có thể cấp lại hộ chiếu cho ba thuyền viên.
Cũng như làm các thủ tục liên quan đến bảo hộ công dân và lãnh sự.
Để di chuyển thi hài anh Kiên về nước theo quy định của luật pháp Việt Nam.
Trong trường hợp cần thiết, đại sứ quán sẽ cử cán bộ sang Djibouti để hỗ trợ trực tiếp cho các thuyền viên.
Đại sứ quán cũng đang cố gắng liên hệ với chủ tàu và công ty phái cử.
Để xác định tuyến đường hồi hương cụ thể cho các thuyền viên để có các biện pháp tiếp theo.
Quý vị thân mến, theo dự kiến, sau khi các thủ tục được hoàn thành,
Thủy thủ Việt Nam cùng với thi thể thủy thủ thiệt mạng sẽ được hỗ trợ đưa về nước.
Bằng đường hàng không qua Ả Rập Xê Út hoặc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE trong vài ngày tới.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.